Đồng thời đề nghị các lực lượng hải quân, cảnh sát biển và bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình hỗ trợ tìm kiếm cứu các nạn nhân đang mất tích. Tối ngày 6 tháng 5, theo nguồn tin của phóng viên, ngư dân Nguyễn Ngọc Hà, trú phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn, Quảng Bình, là thuyền viên trên tàu cá QB 98614 TS, bị mất liên lạc khi đang đánh bắt trên biển vào tối ngày 3 tháng 5, đã gọi về gia đình thông báo bình an.
Theo đó, sau khi tàu bị chìm, ngư dân Nguyễn Ngọc Hà đã bám víu vào vật nổi, lênh đênh 3 ngày trên biển. May mắn anh Hà được tàu cá khác phát hiện và cứu giúp.
Đến chiều tối ngày 6 tháng 5, anh Hà gọi về báo tin hiện anh đang được bạn thuyền giúp đỡ, theo dõi sức khỏe.
Như vậy, hiện còn 10 ngư dân trên tàu cá QB 98614 TS và tàu QB 92699 TS vẫn đang mất tích. Lực lượng chức năng đã và đang nỗ lực triển khai thực hiện công tác tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã thành lập Ban Chỉ huy tiền phương để chỉ đạo các cơ quan đơn vị kiểm tra, xác minh thông tin các tàu bị nạn.
Đồng thời báo cáo, đề xuất Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Ban nhân dân tỉnh Quảng Bình chỉ đạo các lực lượng hỗ trợ tìm kiếm các nạn nhân.
Ban chỉ huy tiền phương có trách nhiệm phối hợp với các địa phương thông báo, kêu gọi các phương tiện hoạt động gần khu vực các tàu bị nạn hỗ trợ tìm kiếm.
Kịp thời trao đổi, cung cấp thông tin có liên quan cho các lực lượng tham gia tìm kiếm cứu nạn tại hiện trường.
Ban chỉ huy tiền phương cũng sẽ phối hợp với chính quyền địa phương thăm hỏi, động viên chia sẻ với các gia đình có thuyền viên bị nạn.
Thiết lập và duy trì kênh liên lạc 24/24 với các tàu trên biển để nắm thông tin, tình hình có liên quan, sẵn sàng lực lượng, phương tiện tham gia tìm kiếm.
Tổ chức điều tra, xác minh làm rõ các thông tin có liên quan đến vụ việc các tàu cá bị nạn.
Trước đó, tại buổi tiếp xúc cử tri chuyên đề của đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Ngãi với ngư dân diễn ra vào chiều ngày 3 tháng
Ngư dân phản ánh khó khăn của các ngành khai thác hải sản, những vướng mắc trong thực hiện chính sách hỗ trợ ngư dân.
Qua đó, đề xuất Quốc hội, Chính phủ, bộ ngành và tỉnh tiếp tục có chính sách hỗ trợ ngư dân vươn khơi bám biển.
Chủ trì buổi tiếp xúc cử tri chuyên đề có các đại biểu Quốc hội tỉnh gồm.
Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đặng Ngọc Huy.
Ủy viên Thường trực Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội Trần Thị Hồng An.
Phó trưởng đoàn chuyên trách đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Huỳnh Thị Ánh Sương.
Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Lương Văn Hùng, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Vũ Thị Liên Hương.
Dự buổi tiếp xúc có Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Nguyễn Tấn Đức.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Trần Phước Hiền, lãnh đạo các sở ngành liên quan.
Cùng hơn 100 ngư dân đại diện cho 37 ngư dân trên địa bàn tỉnh.
Quảng Ngãi hiện có 4.232 tàu cá, trong đó tàu dài từ 15 mét trở lên hoạt động vùng khơi có 3.094 tàu.
Tổng số lao động trực tiếp sản xuất trên biển khoảng 37 người.
Ngư dân Quảng Ngãi có truyền thống và kinh nghiệm đánh bắt xa bờ.
Tàu cá và ngư dân Quảng Ngãi hoạt động khắp các ngư trường trong cả nước.
Từ vùng biển Vịnh Bắc Bộ đến vùng biển Tây Nam Bộ, vùng biển Hoàng Sa, Trường Sa và vùng biển tiếp giáp với các nước trong khu vực.
Hoạt động khai thác thủy sản xa bờ góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương và kết hợp bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, toàn tỉnh Quảng Ngãi hiện có 1.736 tàu cá đăng ký tham gia thường xuyên hoạt động tại các vùng biển xa.
Qua hơn 13 năm thực hiện chính sách khuyến khích, hỗ trợ ngư dân khai thác, nuôi trồng hải sản và dịch vụ khai thác hải sản trên các vùng biển xa theo quyết định số 48.
Ngày 13 tháng 7 năm 2010 của Thủ tướng Chính phủ, ngư dân rất phấn khởi với chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Nhiều ngư dân mạnh dạn đầu tư đóng mới, nâng cấp tàu cá để tham gia khai thác hải sản trên các vùng biển xa, góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Tại buổi tiếp xúc, nhiều cử tri là ngư dân phản ánh, những năm gần đây, nguồn lợi thủy sản ngày càng suy giảm, giá nhiên liệu cao, lợi nhuận sau mỗi chuyến biển giảm, thế nên thu nhập của thuyền viên thấp và không ổn định.
Một bộ phận thuyền viên trẻ chuyển sang làm công nhân trong các khu công nghiệp. Nhiều gia đình chủ tàu không muốn cho con nối nghiệp, thế nên lực lượng lao động khai thác thủy sản ngày càng thiếu hụt.
Để giảm bớt một phần khó khăn cho chủ tàu cá, giúp ngư dân yên tâm bám biển mưu sinh, góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Cử tri mong muốn nhà nước tiếp tục hỗ trợ chính sách tham gia khai thác vùng biển xa để chủ tàu giảm bớt một phần khó khăn hiện nay và yên tâm bám biển.
Ngư dân cũng kiến nghị chính phủ sớm ban hành quyết định sửa đổi, bổ sung quyết định số 4.
Trong đó có nội dung sử dụng dữ liệu thiết bị giám sát hành trình tàu cá VMS làm căn cứ xác nhận vị trí hoạt động của tàu để thực hiện hỗ trợ cho ngư dân.
Các cử tri cho rằng, trong thực hiện quyết định 48, việc sử dụng cùng lúc hai loại thiết bị mới được hưởng hỗ trợ là VX 1700 và giám sát hành trình trên tàu cá gặp nhiều khó khăn.
Quá trình hành nghề nhắn tin nhắn VX 1700 thường xuyên xảy ra lỗi.
Do tin nhắn không đầy đủ.
Thế nên một số trường hợp không được xem xét hỗ trợ theo quyết định 48 của Chính phủ, ảnh hưởng đến quyền lợi chính đáng của chủ tàu và thuyền viên.
Vì vậy, ngành chức năng cần xem xét cho phép ngư dân sử dụng thiết bị giám sát hành trình thay cho việc sử dụng cùng lúc hai thiết bị VX 1700 và giám sát hành trình tàu cá, nhằm giảm bớt thủ tục cho ngư dân quá trình hành nghề trên biển.
Cử tri Huỳnh Văn Minh ở xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi kiến nghị.
Trong những năm qua, được sự quan tâm của các cấp, các ngành trên địa bàn tỉnh đã triển khai đầu tư xây dựng một số công trình cảng cá, khu neo đậu tránh trú bão cho tàu cá đã hoàn thành.
Đến nay, đã hoàn thành và đưa vào sử dụng cảng cá Sa Huỳnh và Tịnh Kỳ và ba cảng neo trú tàu thuyền ở xã Tịnh Hòa, thành phố Quảng Ngãi, huyện Lý Sơn và Mỹ Á, thị xã Đức Phổ.
Các công trình này đã đem lại những lợi ích thiết thực cho chủ tàu, bà con ngư dân, tạo nơi neo đậu tránh trú bão an toàn cho tàu cá.
Cung cấp các dịch vụ hậu cần nghề cá, tiêu thụ sản phẩm đánh bắt của bà con ngư dân trong và ngoài tỉnh, góp phần phát triển kinh tế của các địa phương ven biển.
Tuy nhiên, theo ngư dân, các cảng cá và khu neo đậu trú bão tàu cá đầu tư hoàn thành đưa vào sử dụng, chưa đáp ứng nhu cầu neo đậu, tránh trú bão cho tàu thuyền trên địa bàn tỉnh.
Để phát huy hiệu quả hoạt động các cảng cá và khu neo đậu tránh trú bão, cử tri đề nghị nhà nước cần tiếp tục đầu tư nâng cấp, hoàn thiện các cảng cá và khu neo đậu trú bão tàu cá hiện có trên địa bàn tỉnh, đồng thời tiếp tục đầu tư các cảng cá, khu neo đậu trú bão tàu cá theo quy hoạch.
Cử tri Nguyễn Văn Sáu, phường Phổ Thạch, thị xã Đức Phổ cho hay, luồng lạch ra vào cảng, vũng neo đậu tàu thuyền cửa biển Sa Huỳnh hiện nay rất cạn, gây khó khăn và nguy hiểm cho việc ra vào cảng cá của các phương tiện.
Đề nghị các cấp các ngành quan tâm nạo vét thông luồng cửa biển Sa Huỳnh để tàu thuyền ngư dân địa phương và các tỉnh lân cận ra vào thuận lợi. Đồng thời, mở rộng diện tích cảng cá Sa Huỳnh đáp ứng yêu cầu phục vụ cho tàu cá địa phương, định hướng cho phát triển kinh tế biển phục vụ cho tàu cá ngoài địa phương, cử tri 6 kiến nghị.

đề nghị các cấp các ngành quan tâm nạo vét thông luồng cơ biến xa hình hiện nay rất can gây khó khăn và nguy hiểm cho việc ra vào thuận lợi đồng thời mở rộng diện tích cảng cá xa hình địa phương cử tri sáu kiến nghị
Ban nhân dân tỉnh và Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã giải trình, làm rõ một số ý kiến cử tri kiến nghị thuộc thẩm quyền.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đặng Ngọc Huy chia sẻ những khó khăn, vướng mắc mà bà con ngư dân gặp phải trong hoạt động khai thác thủy sản thời gian qua.
phát biểu tại buổi tiếp xúc phó bí thư thường trực tỉnh uy trường đoàn đại biểu quốc hội tỉnh đạng ngọc huy chia sẻ những khó khăn vướng mắt mà bà con ngư dân gặp phải trong hoạt động khai thác thủy sản thời gian qua
Và kiến nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn quan tâm đầu tư hạ tầng cảng cá trên địa bàn tỉnh.
Ông Đặng Ngọc Huy nhấn mạnh, các ý kiến, kiến nghị đều rất thiết thực, xác đáng, thể hiện đầy đủ tâm tư nguyện vọng của ngư dân.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh xin ghi nhận tất cả các ý kiến xác đáng của ngư dân.
Qua đó, tiếp tục kiến nghị với cơ quan có thẩm quyền trung ương sớm xem xét, tháo gỡ ban hành chính sách mới.
Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đặng Ngọc Huy đề nghị bà con ngư dân chấp hành nghiêm các quy định về chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không báo cáo và không theo quy định, nhằm góp phần cùng với cả nước gỡ thẻ vàng, từng bước phát triển nghề cá theo hướng bền vững hội nhập.